Đêm nay và ngày mai ở miền Trung, các tỉnh từ phía nam của Thanh Hóa trở vào cho tới khu vực của Đà Nẵng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Nhiệt độ duy trì trong ngưỡng là từ 19 cho tới 22 độ và trời xe lạnh.
Sang ngày mai, nền nhiệt các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng tiếp tục duy trì mức thấp là từ 25 cho tới 28 độ, trời mát mẻ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Quảng Nam trở vào đến Bình Định chỉ chịu tác động yếu của không khí lạnh, trời nhiều mây, nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ở ngưỡng là từ 28 cho tới 30 độ.
Còn ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận không mưa, tiếp tục có nắng sớm.
Vì thế nhiệt độ vẫn ở mức cao là từ 31 cho tới 33 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì trạng thái thời tiết ít mưa, ngày nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì ở mức cao là từ 30 cho tới 32 độ.
Còn ở Nam Bộ sẽ duy trì mức nhiệt là 32 cho tới 34 độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 giật cấp 7 và khiến cho biển động.
Trong khi ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Gió hướng đông bắc cũng ở mức dưới cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.